Chiều ngày 1 tháng 7, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã thông tin chính thức.
Về việc bắt giữ cán bộ thanh tra Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk liên quan đến vụ đưa và nhận hối lộ.
Theo thông báo, ngày 28 tháng 6 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã bắt quả tang ông Trần Văn Tuệ sinh năm 1965, trú tại số 16 Nguyễn Phúc Chu.
Phương Thanh Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Thanh tra viên thuộc Sở Nội vụ đang nhận hối lộ 150 triệu đồng của bà Bùi Thị Phương Thúy.
Sinh năm 1977, trú tại thôn Hải Hà, xã Ea Tân, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Làm nhân viên thiết bị trường học trường trung học cơ sở Trần Phú để xử lý vụ việc bà Thúy.
Sử dụng bằng tốt nghiệp trung học phổ thông nghi làm giả.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra.
Xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.